Chiều nay 22 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Lưu Kỳ Bảo.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Sang thăm và tham dự hội thảo lý luận giữa hai đảng lần thứ 12.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh đồng chí Lưu Kỳ Bảo và đoàn sang thăm Việt Nam.
Và tham dự hội thảo lý luận lần thứ 12 giữa hai đảng với chủ đề.
Xây dựng Đảng trong điều kiện hội nhập quốc tế, thách thức kinh nghiệm của Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Cho rằng trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang trên đà phát triển tích cực.
Chuyến thăm sẽ góp phần quan trọng trong việc tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai đảng, hai nước.
Đề nghị hai bên tập trung đi sâu trao đổi lý luận, chia sẻ kinh nghiệm một cách thiết thực.
Góp phần tăng cường xây dựng Đảng, nâng cao hiệu quả phòng chống tham nhũng.
Nâng cao năng lực và vai trò cầm quyền của hai đảng trong tình hình mới.
Đồng chí Lưu Kỳ Bảo chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Bày tỏ vui mừng được sang thăm lại Việt Nam.
Đồng chí Lưu Kỳ Bảo cũng đã thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về kết quả hội nghị Trung ương 6 vừa qua của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chủ đề hội thảo lý luận lần thứ 12 giữa hai đảng.
Bày tỏ mong muốn và sẵn sàng cùng với phía Việt Nam đi sâu trao đổi lý luận và kinh nghiệm thực tiễn.
Về công tác xây dựng Đảng và phòng chống tham nhũng tại hội thảo lần này.
Nhất trí tăng cường và nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác giữa các cơ quan tuyên giáo hai đảng và báo chí hai nước trong thời gian tới.